Bảo vệ, hỗ trợ người bị bạo lực gia đình mới được bổ sung vào dự thảo luật phòng chống bạo lực gia đình được Thường vụ Quốc hội cho ý kiến trong phiên họp sáng nay. Báo cáo giải trình tiếp thu chỉnh lý dự án luật nêu rõ, hiện nay các biện pháp xử lý vi phạm hành chính đối với người có hành vi bạo lực gia đình hiệu quả chưa cao.
Với quan điểm cần phải có biện pháp phù hợp để xử lý các hành vi bạo lực gia đình, chưa đến mức xử lý hành chính hoặc truy cứu trách nhiệm hình sự nhưng vẫn có tính răn đe giáo dục.
Thì bổ sung một biện pháp mang tính xã hội phục vụ lợi ích cộng đồng và theo nhu cầu của cộng đồng là cần thiết.
Các công việc phục vụ cộng đồng gồm tham gia trồng, chăm sóc cây xanh ở khu vực công cộng, sửa chữa làm đường làng ngõ xóm, đường phố, ngõ phố, nhà văn hóa, nhà sinh hoạt cộng đồng hoặc các công trình công cộng khác.
Thời gian thực hiện công việc phục vụ cộng đồng mỗi lần không quá 24 giờ và không quá 8 giờ mỗi ngày.
Góp ý về biện pháp thực hiện công việc phục vụ cộng đồng, nhiều ý kiến đề nghị đánh giá tác động và làm rõ cách thức tổ chức thực hiện để đảm bảo tính khả thi của biện pháp này.
Mặc dù chúng ta nó không nói là cưỡng bức lao động nhưng mà cũng có.
Ý nghĩa là buộc cái người có hành vi bạo lực gia đình thực hiện.
Thế thì cái tính khả thi của cái biện pháp này ở chính quyền cấp xã, chúng ta cũng có cái cách thức triển khai như thế nào, tổ chức được cái công việc này.
Và tiếp tục đánh giá kỹ với các quy định của Công ước quốc tế để đảm bảo là cái biện pháp như vậy là không phải là biện pháp cưỡng bức lao động.
Việc quy định thời gian thực hiện công việc phục vụ cộng đồng mỗi lần không quá 24 giờ và không quá 8 giờ mỗi ngày.
Thì tôi đề nghị các đồng chí làm rõ là lý do tại sao, tức là lý lẽ cho cái việc mình có quy định cụ thể này.
Thì mình cũng phải có lý lẽ cho cái việc là vậy thì có hạn chế là bao nhiêu lần không?
Nếu với hành vi ấy thì bao nhiêu lần là thực hiện cái nhiệm vụ phục vụ cộng đồng này.
Thế còn là vượt quá cái đó thì nó lại chuyển sang hành vi khác, ví dụ như vậy.
Cho rằng việc bổ sung quy định này thể hiện sự tâm huyết tìm tòi của ban soạn thảo và cơ quan chủ trì tiếp thu chỉnh lý dự thảo luật.
Song Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ lưu ý.
Đây là vấn đề mới nên cần đánh giá kỹ hơn tác động. Không áp dụng đối với phụ nữ có thai hoặc đang nuôi con dưới.
6 tháng tuổi, người già yếu, người bị bệnh hiểm nghèo, người khuyết tật nặng hoặc khuyết tật đặc biệt nặng. Thì trong cái khoản 4 của điều 36 Bộ luật hình sự thì có quy định là cái loại trừ đối với áp dụng cái biện pháp này. Thế nhưng mà trong 50 khoản mà chúng ta đều đây thì không có cái khoản loại trừ. Quy định như thế nào để đảm bảo cái tính khả thi?
Bởi vì có thể nhiều trường hợp bị vi phạm thì ở dưới cơ sở đấy, địa phương đấy.
Nhưng họ lại người của các tổ chức cơ quan đơn vị thì họ không làm được chuyện đấy.
Và đôi khi về lao động, đôi khi người ta cũng không ngại, đúng không chị?
Nhưng mà nếu mà có cái thông báo cái vi phạm ấy cho các cái tổ chức cơ quan quản lý người ta thì người ta còn ngại hơn.
Phát biểu kết luận liên quan đến biện pháp thực hiện công việc phục vụ cộng đồng.
Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội Trần Thanh Mẫn cho rằng.
Ủy ban xã hội cần lấy thêm ý kiến của đại biểu Quốc hội chuyên trách.
Phối hợp với các cơ quan liên quan đánh giá tác động của quy định này.
Ra soát bảo đảm tính thống nhất với các quy định của pháp luật, không vi phạm các điều ước quốc tế.
Sáng nay, Bộ trưởng Bộ Công an Đại tướng Tô Lâm đã có buổi tiếp ngài Matthew Rycroft, Quốc vụ Khanh, Bộ Nội vụ Vương quốc Anh.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của ngài Quốc.
Khanh, góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy mối quan hệ tốt đẹp giữa Bộ Công an và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh nói riêng.
Cũng như quan hệ đối tác chiến lược giữa hai nước Việt Nam Vương quốc Anh nói chung.
Về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm, hai bên tiếp tục triển khai hiệu quả các thỏa thuận đã ký kết.
Như Hiệp định tương trợ tư pháp, bản ghi nhớ về các vấn đề di cư và bản ghi nhớ về hợp tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nhất là chia sẻ thông tin, phòng chống khủng bố, tội phạm có tổ chức, tội phạm sử dụng công nghệ cao, an ninh mạng, nhập cư bất hợp pháp và mua bán người.
Bộ trưởng Tô Lâm mong muốn phía Bộ Nội vụ Vương quốc Anh tiếp tục quan tâm, tăng cường hỗ trợ cho Bộ Công an Việt Nam trong thời gian tới.
Bộ trưởng Tô Lâm chúc ngài Quốc vụ Khanh chuyến công tác thành công và có những ấn tượng tốt đẹp về đất nước con người Việt Nam.
Chúc quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Vương quốc Anh nói chung và giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Vương quốc Anh nói riêng ngày càng phát triển tốt đẹp vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Thưa quý vị, quán triệt triển khai nghị quyết Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13, thiết thực kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và 17 năm ngày Hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Sáng nay, Bộ Công an chủ trì phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật tổ chức hội thảo khoa học quốc gia phát huy sức mạnh toàn dân tộc bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Hội thảo được diễn ra theo hình thức trực tiếp và trực tuyến tới 63 điểm cầu công an tỉnh thành phố.
Đồng chủ trì và tham gia điều hành hội thảo gồm đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Đồng chí Đại tướng Giáo sư Tiến sĩ Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Minh Tuấn, Giám đốc Tổng biên tập Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật.
Phát biểu đề dẫn khai mạc hội thảo, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh Nguyễn Xuân Thắng khẳng định.
Bảo vệ an ninh quốc gia là nhiệm vụ đặc biệt quan trọng, có ý nghĩa sống còn trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trong tiến trình đổi mới đất nước, kiên định vận dụng và phát triển sáng tạo chủ nghĩa Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đảng và Nhà nước đã từng bước đổi mới tư duy, nhận thức và chỉ đạo thực tiễn, phát triển và hoàn thiện tư duy lý luận về an ninh quốc gia.
Và bảo vệ an ninh quốc gia phù hợp với thực tiễn khách quan, kịp thời, đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Tại hội thảo, các đại biểu cũng đã tập trung thảo luận nhiều nội dung xoay quanh chủ đề phát huy sức mạnh toàn dân tộc bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Tiếp cận dưới nhiều góc độ khác nhau, các ý kiến tham luận đã luận giải, phân tích, làm rõ những vấn đề lý luận, thực tiễn và đề xuất nhiệm vụ giải pháp.
Kết quả hội thảo là cơ sở để kiến nghị với lãnh đạo Đảng, Nhà nước có chủ trương, giải pháp phát huy sức mạnh toàn dân tộc, bảo vệ an ninh quốc gia.
Góp phần chủ động bảo vệ Tổ quốc từ sớm, từ xa, phục vụ hiệu quả nhiệm vụ phát triển kinh tế, văn hóa xã hội và đối ngoại của đất nước.
Tổng kết hội thảo, thay mặt lãnh đạo các cơ quan đồng chủ trì hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn các đại biểu nhà khoa học đã có nhiều phát biểu tâm huyết sâu sắc.
Thể hiện tinh thần trách nhiệm cao, sự quan tâm đặc biệt đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia trong tình hình mới.
Từ kết quả nghiên cứu, lý luận và thực tiễn và các tham luận, Bộ trưởng Tô Lâm cũng khái quát một số nội dung có tính chất gợi mở.
Khẳng định vai trò của nhân dân tham gia xây dựng nền an ninh nhân dân.
Thế trận an ninh nhân dân và thế trận lòng dân theo lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Khi nhân dân giúp đỡ ta nhiều thì thành công nhiều, giúp đỡ ta ít thì thành công ít, giúp đỡ ta hoàn toàn thì thắng lợi hoàn toàn.
Khẳng định rõ vai trò nòng cốt trong việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia là Công an Nhân dân và Quân đội Nhân dân.
Đặc biệt, đó là vai trò gương mẫu đi đầu trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Thể hiện sự trung thành tuyệt đối với Đảng, phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Sẵn sàng chấp nhận hy sinh gian khổ vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Qua hội thảo, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu mỗi cán bộ chiến sĩ cần tiếp tục phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Nêu cao tinh thần trách nhiệm, giữ vai trò nòng cốt trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Xây dựng thế trận an ninh nhân dân, thế trận lòng dân, không ngừng tu dưỡng, rèn luyện theo 6 điều Bác Hồ dạy công an nhân dân.
Thực hiện gần dân, trọng dân, hiểu dân, có trách nhiệm với dân, nêu cao tinh thần phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân.
Khi dân cần, khi dân khó, có công an.
Quán triệt nghiêm túc lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất để lực lượng công an nhân dân là thanh bảo kiếm sắc bén.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân, sẵn sàng chấp nhận hy sinh gian khổ vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Để phục vụ công tác nghiên cứu tuyên truyền, lan tỏa nội dung giá trị của hội thảo đến đông đảo nhân dân và bạn đọc.
Hội thảo đã trưng bày một số ấn phẩm tài liệu được xuất bản tại Nhà xuất bản Chính trị Quốc gia Sự thật và Nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Đồng thời, hội thảo lựa chọn biên tập 100 bài viết đưa vào kỷ yếu và được xuất bản phát hành song song cả ấn phẩm giấy và ấn phẩm điện tử.
Phục vụ bạn đọc miễn phí trên trang stbook.vn và thư viện cơ sở.vn.
Hướng tới kỷ niệm 77 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9, hôm nay Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an tổ chức gặp mặt kỷ niệm 77 năm ngày truyền thống lực lượng Công an Nhân dân.
Năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc.
Huy hiệu 30 năm, 40 năm tuổi Đảng cho các tập thể cá nhân.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì gặp mặt.
Sự gặp mặt còn có đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an, các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Các đồng chí cán bộ công an lão thành, cán bộ công an cấp cao đã nghỉ hưu qua các thời kỳ.
Nhìn lại chặng đường 77 năm qua, có thể thấy rằng trong mỗi bước trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Đều gắn liền với những mốc son lịch sử của cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Trong công cuộc đổi mới do Đảng ta khởi xướng, lực lượng Công an Nhân dân tiếp tục khẳng định lòng trung thành tuyệt đối với sự nghiệp cách mạng của Đảng.
Ra sức rèn luyện, giữ gìn phẩm chất đạo đức, nâng cao bản lĩnh, trí tuệ, mưu trí, dũng cảm, đã tham mưu với Đảng, Nhà nước.
Ban hành nhiều chủ trương, chính sách, giải quyết kịp thời những vấn đề phức tạp nảy sinh, tích cực vận động quần chúng nhân dân.
Tham gia xây dựng, phát triển phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, kiên quyết đấu tranh, chấn áp các loại tội phạm.
Bảo vệ vững chắc nền an ninh trật tự của nước nhà, góp phần quan trọng thúc đẩy các hoạt động kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh và đối ngoại.
Cùng phát triển, nâng cao vị thế Việt Nam trên trường quốc tế.
Trong những cuộc đấu tranh đầy cam go, khó khăn và phức tạp ấy, đã xuất hiện nhiều những tấm gương sáng và lòng dũng cảm trong chiến đấu, trong bão.
Lũ thiên tai, trong giặc nước, giặc lửa, vì sự bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Nhiều cán bộ chiến sĩ đã không quản khó khăn vất vả và cả hiểm nguy đã tình nguyện đến các vùng trọng điểm.
Vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới hải đảo để thực hiện ba cùng với nhân dân, phối hợp với các lực lượng địa phương sở tại.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và giữ vững từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Ngay trong thời bình, máu của các chiến sĩ công an nhân dân vẫn đổ để giữ vững sự bình yên cho Tổ quốc và nhân dân.
Thông báo về tình hình an ninh trật tự từ đầu năm 2022 đến nay, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh.
Lực lượng công an nhân dân đã làm tốt công tác tham mưu với Đảng, Nhà nước, Chính phủ, ban hành nhiều chủ trương.
Chính sách quan trọng về công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân, xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đặc biệt là việc tham mưu Bộ Chính trị ban hành nghị quyết số 12 ngày 16 tháng 3 năm 2022 về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó xác định mục tiêu đến năm 2025 có 6 lực lượng tiến thẳng lên hiện đại, các lực lượng còn lại sẽ tiến thẳng lên hiện đại vào năm 2030.
Bộ Công an cũng đang tiếp tục thực hiện chủ trương.
Bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Chất lượng phong trào bảo vệ an ninh Tổ quốc đã và đang đi vào chiều sâu, lan tỏa và nhân rộng.
Chất lượng phát hiện và chủ động giải quyết những vụ việc phát sinh ngay từ sớm, từ xa, ngay từ cơ sở đã được nâng lên rõ rệt.
Về tỷ lệ tội phạm giảm 9,94% so với cùng kỳ năm 2000.
Tỷ lệ điều tra thụ lý án hình sự, kinh tế, tham nhũng, buôn lậu tăng lên nhiều so với trước.
Nhiều vụ án hình sự rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng, có đường dây tổ chức xuyên quốc gia, quốc tế lợi dụng trên không gian mạng đều cũng đã được bóc gỡ và xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự cũng đã được thường xuyên coi trọng và tăng cường.
Công tác phát triển và ứng dụng về dữ liệu quốc gia về dân cư, định danh xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số đã và đang được Bộ Công an kết nối với các bộ, ngành, địa phương nhân rộng.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trân trọng cảm ơn những đóng góp của các đồng chí nguyên lãnh đạo Bộ, tướng lĩnh, sĩ quan cấp cao Công an Nhân dân qua các thời kỳ.
Nhấn mạnh lực lượng công an nhân dân luôn nhận thức rằng chỉ biết.
Còn Đảng là còn mình, kiên trì, kiên định với mục tiêu, lý tưởng của Đảng và tư tưởng mà Bác Hồ kính yêu đã chọn.
Giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội, bảo vệ Đảng, nhà nước, nhân dân và chế độ xã hội chủ nghĩa.
Chủ động nắm chắc tình hình, không để bị động bất ngờ, bảo vệ an ninh từ sớm, từ xa, tiếp tục phát huy sức mạnh tổng hợp của cả hệ thống chính trị và toàn dân trong phòng chống tội phạm.
Tạo sự chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, góp phần từng bước xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh.
Tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao huy hiệu 30 năm và 40 năm tuổi Đảng cho các đảng viên.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đã trao huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, hạng ba cho các tập thể cá nhân.
Đã có thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân và phòng chống dịch COVID-19.
Sáng nay tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống tội phạm tệ nạn xã hội và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phường Bồ Đề, quận Long Biên, thành phố Hà Nội đã tổ chức ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Thông tin trong cụm tin vắn.
Phường Bồ Đề, quận Long Biên là một trong 20 địa phương.
Được lựa chọn tổ chức ngày hội điểm toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trên cả nước.
Trong nhiều năm qua, với sự vào cuộc chủ động, phát huy tinh thần trách nhiệm của mỗi cá nhân trong công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Trên địa bàn luôn giữ vững an ninh chính trị, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đặc biệt đã có nhiều mô hình hay, cách làm sáng tạo trong phát huy sức mạnh của toàn dân.
Tại ngày hội, ban tổ chức đã trao các bằng khen của Bộ Công an, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội, Công an thành phố Hà Nội.
Cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Cùng ngày, huyện Kim Động, tỉnh Hưng Yên cũng tổ chức Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc năm 2022.
Và sơ kết 16 năm hoạt động của mô hình tổ tự quản cựu chiến binh tham gia giữ gìn trật tự an toàn giao thông tại thị trấn Lương Bằng.
Đây là đơn vị được Ban chỉ đạo 138 tỉnh Hưng Yên chọn làm điểm tổ chức ngày hội.
Các đại biểu trao đổi tọa đàm, chia sẻ kinh nghiệm trong tổ chức thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc thời gian qua.
Đồng thời quán triệt tổ chức thực hiện nghiêm túc có hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước và hướng dẫn của Bộ Công an.
Về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc với phương châm Đảng lãnh đạo, nhà nước quản lý, nhân dân làm chủ.
các đại biểu trao đổi tọa đàm chia sẻ kinh nghiệm trong tổ chức thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc thời gian qua
các đại biểu trao đổi tổ chức thực hiện kinh nghiệm trong tổ chức thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc thời gian qua